Báo cáo tình hình kinh tế xã hội quý 2 và 6 tháng đầu năm 2020, Tổng cục Thống kê cho biết cả nước có gần 14.000 doanh nghiệp thành lập mới trong tháng 6, tăng 27,9% so với tháng trước.
Bên cạnh đó, gần 5.000 doanh nghiệp quay trở lại hoạt động. Đây là tín hiệu rất tích cực của kinh tế Việt Nam.
Có 13.725 doanh nghiệp thành lập mới trong tháng 6 và 4.998 doanh nghiệp hoạt động trở lại.
Sau 2 tháng nới lỏng và gỡ bỏ các biện pháp giãn cách xã hội, các hoạt động kinh tế xã hội đang dần được khôi phục.
Doanh nghiệp nhanh chóng thích ứng, bám sát chính sách hỗ trợ của chính phủ, từng bước đưa sản xuất kinh doanh vào hoạt động trở lại.
Bên cạnh đó, kết quả điều tra xu hướng kinh doanh của các doanh nghiệp ngành nghề chế biến chế tạo cũng cho thấy các doanh nghiệp kỳ vọng tình hình sản xuất kinh doanh của quý 3 khả quan hơn quý 2.